Tại thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc phiên chợ Tết Xanh Quà Việt 2019, phiên chợ quy tụ trên 1.000 mặt hàng đặc sản nông sản sạch, an toàn từ nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Phiên chợ quy tụ 150 gian hàng của 80 đơn vị, cung cấp trên 1.000 mặt hàng nông sản sạch như rau củ quả sạch, nước mắm, giò chả, nước mắm truyền thống, trái cây có tạo khắc chữ, thư pháp.
Bên cạnh đó còn có các loại nông sản đặc sản miền núi như miến, măng rừng, lạp sườn của đồng bào dân tộc miền núi Tây Bắc.
Sản phẩm tại phiên chợ đến từ nhiều tỉnh thành trên cả nước, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, đáp ứng được các yêu cầu về chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định.
Sau gần 3 năm hoạt động, phiên chợ xanh tử tế do trung tâm BSA hàng Việt Nam chất lượng cao sáng lập và vận hành đã trở thành cầu nối giữa những nhà nông doanh nghiệp với người dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng khách đến phiên chợ mua sắm đạt trung bình trên 1.000 lượt người một phiên, doanh thu 300 đến 400 triệu đồng.